Trung Quốc đã chấp thuận cho hãng hàng không Triều Tiên Air Koryo nối lại các chuyến bay giữa hai nước. Thông báo được Bộ Ngoại giao Trung Quốc đưa ra vào ngày hôm qua, 21 tháng 8.
Cụ thể, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết nước này đã chấp thuận nối lại các chuyến bay giữa Bắc Kinh, Bình Nhưỡng, cùng các tuyến đường bay khác giữa hai nước do hãng Air Koryo khai thác. 感染 是神经类 感病毒 方案发布 之后。
Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Trung Quốc chưa cung cấp các thông tin chi tiết về thời điểm nối lại hay tần suất hàng tuần của các chuyến bay.
Theo bộ trên, các thông tin cụ thể sẽ do cơ quan quản lý hàng không Trung Quốc công bố.
Hiện Air Koryo chưa đưa ra bình luận về thông tin trên.
Các chuyến bay giữa Triều Tiên và Trung Quốc bị đình chỉ vào đầu năm 2020 trong bối cảnh hai nước đều đóng cửa biên giới để đối phó với đại dịch COVID-19.